Cách đây vừa tròn 88 năm, ngày 3 tháng 2 năm 1930, tại Hương Cảng, Trung Quốc, Đảng Cộng sản Việt Nam đã ra đời.
Trên cơ sở thống nhất ba tổ chức cộng sản tại Đông Dương, bao gồm Đông Dương Cộng sản Đảng, An Nam Cộng sản Đảng.
Và Đông Dương Cộng sản Liên đoàn, lấy tên gọi là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đây là bước ngoặt quan trọng trong lịch sử cách mạng Việt Nam, chấm dứt sự khủng hoảng về đường lối cứu nước.
Và tổ chức lãnh đạo phong trào yêu nước Việt Nam đầu thế kỷ XX.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời đã đáp ứng khát vọng giải phóng dân tộc của nhân dân Việt Nam.
Sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam là sản phẩm của sự kết hợp chủ nghĩa Mác Lênin.
Với phong trào công nhân và phong trào yêu nước Việt Nam.
Đó là sự phản ánh quy luật ra đời và cội nguồn sức mạnh của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là biểu hiện đầu tiên của tinh thần đoàn kết, của ý chí thống nhất trong nhận thức và hành động của Đảng.
Là điều kiện cơ bản quyết định những thắng lợi vang dội và những bước nhảy vọt lớn trong lịch sử dân tộc trong những năm sau này.
Đảng ta là đảng duy nhất lãnh đạo cách mạng, bởi vậy mọi thành tựu cũng như hạn chế của cách mạng trong từng giai đoạn lịch sử.
Luôn gắn liền với trách nhiệm lãnh đạo và hoạt động của Đảng.
Để hoàn thành sứ mệnh lịch sử lãnh đạo đó, trong 88 năm qua, Đảng ta luôn coi trọng công tác xây dựng Đảng.
Coi đó là nhiệm vụ then chốt, không ngừng tự đổi mới, chỉnh đốn Đảng, làm cho Đảng thật sự trong sạch, vững mạnh.
Xứng đáng là người lãnh đạo, là đầy tớ trung thành của nhân dân, bảo đảm sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng qua các thời kỳ đấu tranh cách mạng.